Tỉnh Phú Thọ đã tổ chức Đại hội thi đua yêu nước lần thứ 6, giai đoạn 2020-2025 với chủ đề.
Đoàn kết, sáng tạo, thi đua xây dựng tỉnh Phú Thọ phát triển nhanh và bền vững.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương dự và chỉ đạo đại hội.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh biểu dương và đánh giá cao những kết quả phong trào mà Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân các dân tộc tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong 5 năm qua.
Đặc biệt, Đảng bộ tỉnh Phú Thọ đã phát huy truyền thống đoàn kết, ra sức thi đua phấn đấu và hoàn thành 19 trên 20 chỉ tiêu của nhiệm kỳ.
Nhân dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao huân chương độc lập hạng nhì cho một tập thể, huân chương độc lập hạng ba cho hai tập thể.
Trao huân chương lao động hạng nhì cho 3 cá nhân, huân chương lao động hạng 3 cho 2 cá nhân.